Trưa 11 tháng 10 theo giờ địa phương, tại thủ đô Ankara, Chủ tịch Quốc hội Binali Yildirim đã chủ trì lễ đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân thăm chính thức Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm. Bày tỏ vui mừng được đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội Binali Yildirim nhấn mạnh.
Chuyến thăm có ý nghĩa hết sức đặc biệt vì đây là lần đầu tiên Chủ tịch Quốc hội Việt Nam thăm chính thức và cũng là chuyến thăm cấp cao nhất của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam tới Thổ Nhĩ Kỳ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định mối quan hệ hữu nghị và hợp tác truyền thống có bề dày 40 năm giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ đang phát triển tốt đẹp.
Chuyến thăm của đoàn lần này nhằm thúc đẩy và làm sâu sắc hơn mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa hai nước Việt Nam, Thổ Nhĩ Kỳ nói chung và giữa hai quốc hội nói riêng.
Bày tỏ ấn tượng với sự phát triển nhanh chóng của Việt Nam trong thời gian qua, Chủ tịch Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ cho biết Thổ Nhĩ Kỳ mong muốn phát triển mối quan hệ với các quốc gia trong khu vực ASEAN, đặc biệt coi Việt Nam là đối tác quan trọng và tin cậy của Thổ Nhĩ Kỳ ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Hai chủ tịch Quốc hội nhất trí thời gian tới tăng cường trao đổi thông tin, phối hợp giám sát thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận hợp tác đã ký giữa hai chính phủ, tăng cường tiếp xúc tham vấn và ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn liên nghị viện đa phương, nhất trí thúc đẩy hơn nữa trao đổi thương mại hướng tới mục tiêu đưa kim ngạch của hai nước lên 4 tỷ đô la Mỹ vào năm 2000.